Tối qua theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã tới sân bay quân sự Bangkok, thủ đô Bangkok, Vương quốc Thái Lan để tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan.
Hội nghị sẽ tập trung thảo luận về nhiều vấn đề như thúc đẩy tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Triển khai kế hoạch tổng thể tầm nhìn cộng đồng ASEAN năm 2025 và các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Đáng chú ý, sau lễ bế mạc hội nghị sẽ diễn ra lễ bàn giao chức Chủ tịch ASEAN năm 2020 cho Việt Nam.
Dự kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có bài phát biểu giới thiệu về chủ đề định hướng của Việt Nam trong năm ASEAN 2020.